Có nhiều chuyển biến tích cực trong công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật năm 2020.
Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ hai ngày 26 tháng 10.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin cập nhật về diễn biến của bão số 9.
Và công tác chuẩn bị ứng phó với bão của các địa phương.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết bão số 9 đang di chuyển rất nhanh và liên tục mạnh thêm.
Vào lúc 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 500 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13.
tức là từ một trăm mười năm đến một trăm năm mươi km một giờ giật cấp mười năm
trung tâm dự báo khí tượng thủy văn quốc gia cho biết bão số chín đang di chuyển rất nhanh và liên tục mạnh thêm
24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ chiều mai ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,1 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông.
cách bờ biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 11,0 đến 17,0 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 110 đến 120 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Dự báo mưa lớn trên đất liền từ đêm ngày 27 tháng 10 đến ngày 29 tháng 10.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có mưa rất to.
Từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 10, ở khu vực từ Quảng Trị đến Nghệ An có mưa rất to.
Riêng Nam Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình có mưa đặc biệt to.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão số 9, cấp 4.
Trước diễn biến thời tiết phức tạp, chiều nay Bộ Công an đã triệu tập cuộc họp khẩn.
Thống nhất các nhiệm vụ cần tập trung thực hiện để ứng phó kịp thời với bão số 9.
Và tiếp tục khắc phục hậu quả nặng nề do bão, lũ và sạt lở đất gây ra.
Tại các tỉnh miền Trung trong những ngày vừa qua.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo ứng phó.
Với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an.
gọi tắt là Ban chỉ đạo UPT, dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có các thành viên ban chỉ đạo và công an điểm cầu các tỉnh miền Trung.
Tại cuộc họp, công an các tỉnh miền Trung gồm Quảng Trị, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi đã báo cáo phương án chuẩn bị ứng phó với bão số 9.
Và tình hình khắc phục hậu quả của bão, mưa lũ và sạt lở đất.
Theo đó, tính từ đầu tháng 10 năm 2020 đến nay.
Thiên tai đã gây ra hậu quả nặng nề về người và tài sản.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Những ngày qua, công an các tỉnh miền Trung đã huy động 100% quân số.
Ngày đêm tích cực phối hợp với các lực lượng khác.
Triển khai khẩn trương quyết liệt các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Duy trì trật tự an toàn giao thông, tổ chức sơ tán.
Đưa nhân dân ra khỏi vùng mưa lũ lớn, tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Đánh giá cao sự tích cực, chủ động của lực lượng công an.
Đặc biệt là công an các tỉnh miền Trung trong thời gian qua.

Đại úy Trương Văn Thắng, công an xã của Hướng Việt, Quảng Trị.
Sinh. Thay mặt lãnh đạo bộ, tôi xin đánh giá cao cái vai trò hết sức quan trọng, những đóng góp rất to lớn của lực lượng công an của chúng ta trong cả nước.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng và Công an tỉnh Quảng Trị.
Trước những dự báo về cường độ và nguy cơ của bão số 9, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Về nhiệm vụ phòng chống thiên tai và khắc phục hậu quả do mưa lũ, sạt lở đất gây ra, chủ động biện pháp ứng phó phù hợp, kịp thời.
Bây giờ là mưa bão trước đó đã rất nặng nề rồi, nền đất đang rất không vững nữa, nhà xiêu vẹo, cây cối cũng có thể bật gốc bất cứ lúc nào.
Nếu mà bão giật cấp 12 vào thì đúng là nghiêm trọng đấy.
Cho nên là đề nghị các địa phương ở trên cái vạch từ Đà Nẵng trở vào hết sức chú ý cái tình hình có thể gãy đổ sập nhà, thì công tác sơ tán dân để bảo vệ tính mạng của người dân cũng đặt ra hết sức cấp bách. Đồng thời với đó là những cái tài sản, đặc biệt là các cái tỉnh ven biển với những tàu thuyền của ngư dân và những cái nhà neo đơn đặc biệt.

Cơ quan báo chí truyền thông trong Công an Nhân dân phối hợp chặt chẽ với cơ quan báo chí của trung ương và địa phương.
Đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ và công tác ứng phó với bão số.
Thưa quý vị và các bạn, được dự báo là một trong những địa phương có khả năng chịu ảnh hưởng của bão số 9.
Ngay trong ngày hôm nay, các lực lượng chức năng Đà Nẵng đã nhanh chóng triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng là địa phương nằm ở khu vực ven biển.
Bị tác động trực tiếp khi có mưa bão xảy ra.
Ngay trong chiều ngày 26 tháng 10, công an phường, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực.
Đã nhanh chóng kiểm tra, rà soát tất cả các hộ dân có nhà ở không kiên cố.
Vận động người dân di chuyển đến nơi an toàn và hỗ trợ chằng chống nhà cửa.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão.

Và sẽ cố gắng là giảm bớt thiệt hại cũng như về tài sản và quan trọng nhất là người trong cơn bão số 9 này.
Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, 1.234 tàu trên 7.538 lao động đã neo đậu an toàn.
Còn 7 tàu cá vẫn đang hoạt động trên biển.
Hiện các lực lượng chức năng đang liên lạc và hướng dẫn các tàu này thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Nhanh chóng tìm nơi trú tránh an toàn.
Hiện nay thì chúng tôi đã triển khai các biện pháp để mà neo đậu an toàn.
Và đặc biệt là triển khai công tác phòng cháy chữa cháy tại khu vực này.
Ngoài tàu thuyền của Đà Nẵng thì rất đông tàu ở những khu vực lân cận như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Cũng đã vào tránh bão, vượt quá sức chứa của âu thuyền.
Các lực lượng chức năng cũng đang nhanh chóng triển khai đảm bảo an ninh trật tự.
Tránh va đập xảy ra sự cố cháy nổ đáng tiếc.
Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang
Có mặt tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây thì hầu hết tất cả các tàu thuyền đã vào bờ và trú tránh an toàn trước cơn bão số 9.
Tuy nhiên, trước sự quá tải của âu thuyền thì tất cả các chủ tàu cá cũng như là các lực lượng chức năng.
Đang chằng chéo và cố định các tàu thuyền để tránh sự va đập xảy ra sự cố cháy nổ đáng tiếc.
Hoạt động này phải được hoàn thành trước 15 giờ chiều mai.
Và từ 15 giờ trở đi thì tất cả các chủ tàu cá cũng như người lao động phải di chuyển khỏi tàu và đến nơi an toàn.
Đối với các công trình đang thi công xây dựng trên địa bàn.
Cơ quan chức năng cũng yêu cầu chủ đầu tư phải thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho người.
Thiết bị công trình và các công trình lân cận, đặc biệt công tác đảm bảo an toàn.
Đối với cần trục tháp, máy vận thăng và các thiết bị làm việc trên cao trong mùa mưa bão.
Công tác vận động, sơ tán cũng đang được lực lượng chức năng.
Nhanh chóng triển khai.
Quảng Nam cũng là một trong những địa phương đã chịu nhiều thiệt hại nặng nề trong đợt mưa bão kéo dài vừa qua.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết và bão số 9.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang chủ động lên phương án ứng phó với bão.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 9, Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Từ tỉnh đến cơ sở chủ động triển khai ngay phương án phòng chống bão.
Quán triệt phương châm 4 tại chỗ, lực lượng công an được huy động thường trực 100% quân số.
Túc trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng lực lượng phương tiện, kịp thời triển khai công tác ứng phó khi có yêu cầu.
Đồng thời bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ phòng chống bão lũ.
Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch và có công điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương trong toàn tỉnh.
Thường xuyên theo dõi tình hình của bão lũ.
Để chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương trong công tác phòng chống lụt bão.
Đồng thời cũng đã chủ động đề ra phương án, kế hoạch phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ, đặc điểm tình hình địa bàn của từng địa phương.
Để chủ động trong công tác phòng chống lụt bão.
Bên cạnh đó, chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện để ứng phó, hỗ trợ cho các đơn vị địa phương.
Với tinh thần hết sức khẩn trương và với tinh thần bốn tại chỗ.
Cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương tổ chức chốt chặn, hướng dẫn, kiểm soát giao thông.
Cắm biển báo trên các tuyến đường ngập sâu, nhất là các khu vực tuyến đường dễ xảy ra sạt lở.
Kiên quyết không cho người, phương tiện di chuyển qua vùng không đảm bảo an toàn.
Lực lượng cảnh sát đường thủy kêu gọi hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền vào tranh trú bão, đảm bảo an toàn.
Kiên quyết không để các phương tiện tàu thuyền lưu thông trên sông, biển.
Không để người ở lại trên các tàu thuyền, lồng bè nuôi trồng thủy sản không an toàn.
Hiện toàn bộ tàu thuyền trên các tuyến sông đã được lực lượng cảnh sát đường thủy hướng dẫn neo đậu, không hoạt động di chuyển.
Các khu vực tàu thuyền tránh chú bão cũng được bảo đảm an toàn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống đá, một bộ lắc tài xỉu và một số tăng vật có liên quan.
Các đối tượng tự giao nộp hơn 50 triệu đồng, 13 điện thoại di động.
Các đối tượng trên đã được đưa về cơ quan công an làm việc phục vụ công tác điều tra và xử lý vi phạm.
Kính thưa quý vị, trong 2 tháng thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tp Hcm đã phát hiện triệt phá gần 300 vụ vi phạm.
Trong đó thì có hai vụ nổi cộm là đường dây sản xuất găng tay y tế giả.
Theo chỉ đạo của Công an tp Hcm, trong thời gian 2 tháng, từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 15 tháng 9 năm 2020.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tp hcm đã phát hiện triệt phá 296 vụ, 300 đối tượng.
Thu giữ số lượng hàng hóa có trị giá khoảng hơn 37 tỷ đồng.
Trong đó, Công an tp Hcm đã khởi tố 156 vụ án với 48 bị can.
Kết thúc 77 vụ án, 31 bị can.
Đặc biệt có hai vụ sản xuất.
Hàng giả nổi cộm bị triệt phá.
Đó là vụ sản xuất buôn bán hàng giả là găng tay y tế.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư và phát triển y tế Trường Thọ.
Do đối tượng Ngô Minh Danh cầm đầu.
Thu giữ hơn 14 thùng găng tay y tế giả.
Hơn 110 tấn nguyên liệu.
Trị giá hàng hóa theo trị giá hàng thật khoảng 20 tỷ đồng.
Về vụ sản xuất buôn bán hàng giả là găng tay y tế.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hàng sản xuất thương mại thiết bị TTH.
Do Thạch Thị Hoa cầm đầu.
Thu giữ 2.300 thùng găng tay giả.
Giá trị hàng hóa theo giá trị thật khoảng 5 tỷ đồng.
Ngày 26 tháng 10, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang lập hồ sơ xử lý 88 người dương tính với ma túy.
Tại quán karaoke Hollywood nằm trên đường số 3 phường Bình Hưng Hòa B.
Và khi tiến hành kiểm tra hành chính địa điểm này vào rạng sáng ngày 24 tháng 10.
Đây là một trong những vụ án mà công an quận Bình Tân.
Đã triệt phá trong đợt cao điểm trấn áp tội phạm nói chung.
Cũng như tội phạm về ma túy nói riêng.
Nhận thấy tội phạm về ma túy là nguyên nhân phát sinh của các loại tội phạm.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm được Công an tp Hcm đã phát động.
Từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 29 tháng 10.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bình Tân.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ và công an 10 phường liên tục ra quân.
Bắt giữ nhiều đối tượng mua bán, tàn trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hàng loạt nhà nghỉ, khách sạn, quán karaoke trên địa bàn.
Lực lượng chức năng còn phát hiện xử lý hàng chục đối tượng dương tính với ma túy.
Kiểm tra đặc biệt tập trung vào các khu vực phức tạp về cái tình hình an ninh trật tự.
Các điểm kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Tăng cường kết hợp với đội nghiệp vụ của công an quận.
Tăng cường kiểm tra, đặc biệt những đối tượng lợi dụng vào đó để ẩn nấp.
Công an mở các đợt cao điểm để kiểm tra thu gom số đối tượng nó về test ma túy.
Thì qua cái mà mở cái đợt cao điểm, trong cái đợt cao điểm thu gom cái số đối tượng.
Công an phường cũng đã thu gom và xử lý được tổng số 258 đối tượng là dương tính với ma túy.
Đã đưa đi trung tâm cai nghiện Nhị Xuân là 155 đối tượng.
Còn lại cái số đối tượng còn lại cũng dương tính ma túy là cho gia đình bảo lãnh.
Để những địa phương để mà lập hồ sơ việc nghị định để mà quản lý tại địa phương.
Quận Bình Tân là địa bàn giáp ranh với huyện Bình.
Chánh, huyện Hóc Môn, quận 6, tp hcm là nơi tập trung đông dân nhập cư.
Chính vì vậy, các đối tượng thường lợi dụng địa bàn giáp ranh làm nơi trung chuyển.
Phát sinh các điểm tụ điểm bán lẻ ma túy gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Địa bàn thì rộng dưới khu công nghiệp, xen kẽ trong khu dân cư.
Đó cũng là một cái điều kiện thuận tiện để cho các đối tượng ma túy sử dụng cái địa bàn Bình Tân.
Là nơi trung chuyển và tiêu thụ ma túy lớn để là tiêu thụ về thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng thường là sử dụng các mạng xã hội là công nghệ cao để là thực hiện cái hành vi.
Tội phạm nó ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn.
Gây khó khăn cho quá trình mà anh em trinh sát với lại điều tra để khám phá cái tội phạm ma túy.
Tuyên truyền những phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại đối tượng như là trộm, cướp, cướp giật.
Và những đối tượng mua bán ma túy để mà cho người dân nắm được.
Đồng thời cung cấp được cái số điện thoại của công an phường, cái số điện thoại cảnh sát khu vực.
Để người dân là kịp thời cung cấp để cho.

Để mà đấu tranh xử lý.
Trong giai đoạn cuối của đợt cao điểm.
Công an quận Bình Tân nói riêng và công an các quận quyện khác trên địa bàn tp hcm nói chung.
Sẽ tiếp tục tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm.
Phù hợp với tình hình thực tế và địa bàn đảm trách.
Với quyết tâm thực hiện đúng yêu cầu, chức năng nhiệm vụ.
Mà lãnh đạo Công an tp Hcm đã giao cho công an các quận quyện trong đợt cao điểm này.
Hơn 8 tháng nay, nhiều hộ dân tại chung cư Tân Tạo Vĩnh Tường, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Phải sống trong cảnh không có nước sinh hoạt, cuộc sống bị đảo lộn.
Mặc dù là chính quyền địa phương đã nhiều lần can thiệp.
Nhưng đến nay thì vẫn chưa được giải quyết.
Hơn 8 tháng nay, ông Nguyễn Minh Nguyệt ở căn hộ B902, chung cư Tân Tạo, Vĩnh Tường, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Phải bắt ống dẫn nước từ nhà hàng xóm về để sử dụng trong sinh hoạt.
Do nguồn nước máy duy nhất đến căn hộ của ông bị ban quản lý cắt từ hồi tháng 2 năm 2000.
Tất cả cư dân chúng tôi trong có mấy hộ gia đình cấp nước này là người ta đòi có quyền lợi chính đáng của người ta thôi.
Có nghĩa là cái phí quản lý người ta trong đó ta đóng phí quản lý thì nó bao gồm cả an ninh nè, trật tự nè, bảo vệ nè, rồi chăm sóc cây xanh nè, rồi vận hành chung cư nè.
Nhưng mà cái quá trình cái dịch vụ của ban quản lý Khánh Hội này ta làm quá kém.
Ta vi phạm rất là nhiều, cư dân đã nhiều lần lập biên bản rất là nhiều lần.
Biên bản có nhiều là biên bản, bây giờ phải biên bản chồng biên bản, cả trăm cái biên bản.
Cái vi phạm, cái sai phạm của quản lý.
Nhưng mà ban quản trị báo cáo ban quản trị, ban quản trị cũng không giải quyết.
Nhờ báo cáo ban quản lý không được thì ở đây cư dân người ta bắt buộc người ta không phải đóng phí thôi. Đó.
Đòi họ có quyền lợi chính đáng cái dịch vụ, chất lượng dịch vụ nhưng không giải quyết cho cư dân.
Không có giải quyết thỏa đáng cho cư dân mà lại đi ban quản trị đồng lõa với ban quản lý.
Nửa đêm đi tháo trộm cái đồng hồ nước.
Của cư dân lúc 2 giờ sáng.
Chung cảnh ngộ với ông Nguyệt, gia đình anh Nguyễn Anh Linh ở căn hộ C5.
Cũng phải nhờ nguồn nước từ nhà hàng xóm và lấy thêm từ phòng thu rác của chung cư để sử dụng trong sinh hoạt.
Mặc dù sự việc đã được trình báo lên chính quyền nhiều lần.
Đồng hồ nước này là đồng hồ nước của chúng tôi.
Chứ không phải là đồng hồ nước của ban quản trị hay là không phải đồng hồ nước của ban quản lý.
Mà muốn tháo đồng hồ nước hay là muốn là làm cái gì?
Cũng phải lên gặp chủ nhà.
Tại vì chúng tôi là những người là có hộ khẩu thường trú tại địa phương.
Và chúng tôi là chủ sở hữu căn hộ.
Mà khi chúng tôi mua nhà là chúng tôi đã mua luôn cái đồng hồ nước.
Nếu đồng hồ nước nó hư.
Chúng tôi phải bỏ tiền ra mua.
Cứ vì sao mà cách nếu chúng tôi không báo cho chúng tôi.
Và tháo luôn cái đồng hồ nước chúng tôi.
Mà không có báo cho chúng tôi biết.
Thì do đó là những cái bức xúc từ cái vấn đề trước.
Do đó là tôi đề nghị cơ quan chức năng.
Xem xét giải quyết giúp dùm bà con chúng tôi cái vấn đề đó.
Theo cư dân sống ở chung cư Tân Tạo Vĩnh Tường.
tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Họ nhận được thông báo của trưởng ban quản lý chung cư.
Là tạm thời ngưng đóng phí quản lý chung cư.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Ban quản trị có sự thay đổi nhân sự.
Những chính sách thì vẫn vậy.
Họ cho rằng người dân không chịu đóng phí quản lý.
Không đóng phí sử dụng nước.
Nên họ tiếp tục cắt nước.
Người dân chia sẻ họ sẵn sàng đóng phí.
Nhưng phải được minh bạch công khai các khoản thu phí.
Nhất là phí duy tu bảo dưỡng, quản lý chung cư.
Liên quan đến vấn đề này.
Ông Quỳnh Văn Thạnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tân Tạo A.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phường đã nhiều lần hòa giải.
Yêu cầu mở nước lại cho bà con.
Nhưng ban quản lý không chấp hành.
Dự kiến trong tuần này, quận sẽ họp với phường.
Để tìm hướng giải quyết dứt điểm vụ việc.
Để người dân có nước sạch dùng trong sinh hoạt.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin vụ việc.
Trong các bản tin sau.